Đối với chính những người cao tuổi, hãy ở nhà, hạn chế đi ra phía bên ngoài.
Nếu phải đi ra bên ngoài thì hãy nhớ đeo khẩu trang, giữ khoảng cách, không đến nơi tập trung đông người và hạn chế việc sử dụng phương tiện công cộng.
Thường xuyên rửa tay với xà phòng và nước sạch hoặc sát khuẩn tay bằng các dung dịch sát khuẩn tay nhanh.
Đừng quên thường xuyên tập thể dục ngay cả khi không thể ra ngoài.
Đảm bảo dinh dưỡng đầy đủ, hợp lý, thực hiện ăn chín, uống chín, uống đủ nước.
Theo dõi tình hình sức khỏe bản thân hàng ngày.
Bất cứ sự thay đổi nào dù nhỏ hay thoáng qua về sức khỏe phải báo ngay cho người thân và nhân viên y tế.
Những người cao tuổi có bệnh lý mạn tính như tăng huyết áp, tiểu đường.
Nên xin bác sĩ cấp phát thuốc 2 tháng một lần để hạn chế việc phải đến bệnh viện trong thời điểm này.
Tự khai báo hoặc nhờ người thân khai báo trực tuyến về tình trạng sức khỏe của bản thân.
Đối với gia đình, với những người chăm sóc người cao tuổi.
Cần tuân thủ theo những hướng dẫn y tế sau đây.
Cần đảm bảo môi trường sống trong nhà của người cao tuổi thông thoáng và đủ ánh sáng.
Thường xuyên lau chùi các bề mặt đồ vật trong nhà, tay nắm cửa, sàn nhà.
Bằng các chất tẩy rửa thông thường hoặc dung dịch sát khuẩn chứa tối thiểu 70% nồng độ cồn.
Bố trí nơi sinh hoạt riêng cho người cao tuổi nếu có thể.
Thực hiện nghiêm ngặt các biện pháp phòng bệnh cho bản thân.
Không trực tiếp chăm sóc và tiếp xúc gần với người cao tuổi.
Khi bản thân có biểu hiện bệnh đường hô hấp.
Thường xuyên nói chuyện động viên tinh thần.
Khuyến khích hướng dẫn người cao tuổi tập thể dục tại nhà.
Nhận thức được bệnh nó lây lan nó rất nguy hiểm.
Thế nên là gia đình cũng có hạn chế tối đa những người tiếp xúc với hai cụ.
Nhưng bà thì bị chớm vào cái tiểu đường.
Chính vì thế nên con cháu phải có cái xếp sắp thuốc cho cụ.
Nhà thì liên tục có cái số điện thoại của trung tâm y tế.
Để lúc nào cần cái là gọi được, nhờ tư vấn và giúp đỡ luôn.
Người cao tuổi là một đối tượng dễ mắc và diễn biến bệnh nặng khi Covid-19 xảy ra.
Chính vì vậy mà gia đình.
Người thân, cộng đồng cần đồng hành giúp đỡ người cao tuổi.
Bên cạnh đó cũng không cảm thấy lo lắng, sợ hãi.
Cần giữ khoảng cách, nhưng đây là khoảng cách của sự yêu thương trong đại dịch Covid-19.
Hãy chủ động giảm thiểu thấp nhất nguy cơ lây nhiễm COVID-19 cho người cao tuổi.